Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vừa cho biết đã ra quyết định gia hạn thời hạn điều tra vụ án bé trai tử vong trên xe đưa đón học sinh của trường tiểu học Gateway.
Quyết định gia hạn điều tra này được đưa ra khi đã hết hạn thời gian điều tra vụ án từ ngày 7 tháng 11.
Nhưng cơ quan điều tra chưa thể hoàn tất kết luận điều tra vụ án do cần chờ thêm một số kết quả giám định.
Trong vụ án này, Công an quận Cầu Giấy đã khởi tố bị can Doãn Quý Phiến sinh năm 1966 là lái xe ô tô đưa đón học sinh trường tiểu học Gateway.
Và bị can Nguyễn Bích Quy, sinh năm 1964, là người đưa đón học sinh trường tiểu học Gateway về tội vô ý làm chết người.
Cũng liên quan đến cái chết của bé trai trong vụ án, bị can Nguyễn Thị Thủy sinh năm một nghìn chín trăm.
Cô giáo chủ nhiệm lớp của cháu bé đã bị cơ quan công an khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.